Chiều ngày 23 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã ban hành quyết định về việc áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Theo đó, thành phố Phủ Lý sẽ áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ trong vòng 14 ngày từ 18 giờ ngày.
23 tháng 9. Việc giãn cách thực hiện theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình, thôn tổ dân phố cách ly với thôn tổ dân phố.
Xã phường cách ly với xã phường, người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết.